Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện tình hình giao thương thông quan hàng hóa nông sản.
Tại các cửa khẩu giáp với Trung Quốc đã diễn ra bình thường.
Nhưng tốc độ chậm do phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy định phòng dịch.
Theo thống kê của các địa phương những ngày gần đây.
Tại Lạng Sơn còn khoảng 1.000 xe hàng, chủ yếu là các loại trái cây, nông sản chờ xuất khẩu.
Tại cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh trong nửa đầu tháng 3.
Đã có 169 container hoa quả tương đương hơn 3.500 tấn.
Container bột sắn tương đương hơn 10.000 tấn.
Container thủy hải sản tươi sống, tương đương gần 1.600 tấn đã được thông quan.
Và không có hoa quả tồn qua ngày.
Để thông quan thuận lợi hơn, các bộ ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Biên giới cần tăng cường các biện pháp hỗ trợ hoạt động thương mại biên giới.
Tạo thuận lợi thủ tục thông quan, đồng thời tăng cường quản lý nhà nước về thương mại.
Quản lý thị trường, lưu thông, cung ứng hàng hóa.
Hướng dẫn các địa phương cân đối cung cầu hàng hóa, tránh đưa quá nhiều hàng hóa lên các tỉnh biên giới.